Tối ngày 11 tháng 12 tại Trung tâm Hội nghị tỉnh Khánh Hòa đã khai mạc Liên hoan truyền hình toàn quốc lần thứ 39.
Tới dự có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Phát biểu tại liên hoan, đồng chí Võ Văn Thưởng nhấn mạnh, báo chí nói chung, ngành truyền hình nói riêng có vai trò rất quan trọng.
Trong việc định hướng dư luận và tạo đồng thuận trong xã hội, củng cố niềm tin của nhân dân vào sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước.
Ban tổ chức lựa chọn 9 thể loại chương trình đang được sản xuất phổ biến tại các đài truyền hình, đài phát thanh, truyền hình ở Việt Nam.
Để các đơn vị dự thi gửi tác phẩm tranh tài với hơn 460 tác phẩm của các tác giả, nhóm tác giả dự thi.
Trong đó thể loại phóng sự thu hút nhiều tác phẩm tham gia nhất với gần 150 tác phẩm.
Ở thể loại phim tài liệu đã có hơn 80 phim tài liệu một tập và 6 phim tài liệu dài tập được gửi đến tranh tài.